Hậu tái định cư luôn là vấn đề được các cấp các ngành quan tâm giải quyết.
Nhiều chính sách chương trình đã được thực hiện để an dân, giúp bà con ổn định cuộc sống khi đến các khu tái định cư mới.
Thế nhưng không phải lúc nào các chính sách này cũng được thực hiện hiệu quả.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, để hỗ trợ người dân di rời thuộc dự án hồ chứa nước Nước Trong.
Ban quản lý dự án này đã cấp phân bón để cải tạo đất, sản xuất trồng trọt.
Thế nhưng hàng trăm tấn phân bón phơi mưa nắng trong thời gian dài không được sử dụng, gây lãng phí nhiều tỷ đồng.
Trong khi đó, người dân thì không thể canh tác, sản xuất.
Một lần nữa, câu chuyện hậu tái định cư cần được quan tâm để thực hiện hiệu quả hơn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hơn 2 tháng qua, những lúc rảnh rỗi, ông Hồ Văn Hảo lại ra kiểm tra những bao phân bón trước nhà.
Ông Hảo cho biết, thời gian qua, mưa liên tục đã làm 120 bao phân lân vi sinh.
Của gia đình bị bục hỏng. Được cấp phát số lân vi sinh từ tháng 9 năm ngoái.
Gần nửa năm qua, ông cứ đứng ngồi không yên, không thể sản xuất lúa.
Ông cũng không biết làm gì với số lượng lớn phân bón này.
Không phải không làm mà nước không có.
Cả thôn này cũng không ai làm được.
Đất sản xuất nhà nước cấp rồi, ở trên kia nhưng không có nước.
Dân làm được gì? Không phải là một mình ông gia đình ông già đâu, cả một. Nếu mà có nước thì chúng tôi đã làm rồi.
Hơn 400 mét vuông đất trồng lúa nước.
Của anh Hồ Văn Bác bỏ hoang nửa năm qua, nền đất khô cứng, cây cỏ mọc hoang.
Anh cũng đành chịu. Đất canh tác chính của gia đình bỏ hoang.
Trong khi đó, số phân bón được cấp để trồng trọt thì hư hỏng.
Vợ chồng anh dự tính đầu năm nay sẽ chuyển đổi sang trồng ngô, rau màu.
Nhưng vẫn không thể thực hiện được do thiếu nước, dù hồ chứa nước nước trong cách không xa ruộng của gia đình. Trước kia thì mình phát rẫy.
Bắp. Nhưng mà sau đó lại cải tạo lại thì không làm được lúa, không làm được cái gì luôn. Bây giờ làm được cái gì? Thế giờ làm được cái gì nữa?
Làm kiểu này thì chết đâu phải sống gì đâu.
Chết đói chứ.
Buồn không có gì nuôi con, không có gì nuôi vợ.
Ở đây làm ăn cũng không biết làm ăn cái gì hết, cũng nhỏ đi lao động này.
Tháng 10 năm 2016, Ban quản lý dự án hồ chứa nước Nước Trong phối hợp với chính quyền địa phương.
Cấp phát 358 tấn phân hữu cơ, phân lân vi sinh cho 215 hộ.
Ở các xã Trà Thọ, Trà Sinh, huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Việc cấp phát này nhằm hỗ trợ cho người dân vùng di rời cải tạo đất, trồng lúa rẫy, trồng rừng.
Tuy nhiên, trong số hơn 100 hectare ruộng mới cấp cho người dân không thể canh tác, trồng trọt do thiếu nước.
Chính quyền địa phương cho biết do quy hoạch vùng sản xuất cho người dân không phù hợp.
Các công trình cấp nước đưa nước về đồng ruộng bị hư hỏng nên không đưa nước về đồng.
Cái việc mà cấp phân để cho bà con mình cải tạo đất thì rất là tốt.
Nhưng mà trong quá trình cấp phân thì làm thời gian cấp phân thì khoảng tháng 10, tháng 11 của 2016.
Nhưng mà có hiện nay mà có cái ruộng lúa nước của bà con mà được ban quản lý mà cấp cho bà con thì nó đang là rất là thiếu nước.
Nó không đủ nước để mà sử dụng.
Ủy ban nhân dân xã sẽ có cái báo cáo lên Ủy ban nhân dân huyện để có cái hướng mà chỉ đạo xử lý cái số phân.
Chính quyền địa phương cho biết, trước mắt sẽ hỗ trợ nhà tạm bảo quản số phân bón trên.
Đồng thời phối hợp với chủ đầu tư sửa chữa, nâng cấp hệ thống cung cấp nước tưới cho số diện tích đất lúa mới.
Câu chuyện này thêm một lần nữa cho thấy chính sách hậu tái định cư, hỗ trợ đồng bào tái định canh ở huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi là đúng.
Tuy nhiên, nếu không thực hiện thấu đáo, phù hợp thì người dân vùng dự án khó khăn, chưa thể tái định canh cho cuộc sống mới.
Đồng thời, chuyện lãng phí, không hiệu quả sẽ khó tránh khỏi.